hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

vấn đề về đất ở đất sản xuất cho đồng bào dân tộc khắc phục tình trạng du cư du canh tự phát chặt phá rừng
Nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực lao động thương binh và xã hội sẽ tập trung vào giải pháp phát triển nguồn nhân lực, chất lượng đào tạo của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, thực trạng việc làm cho người lao động, giải pháp khắc phục bất cập hạn chế trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội, nhất là.
việc bố trí quản lý sử dụng ngân sách nhà nước chi cho nghiên cứu khoa học
Đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vấn đề về đất ở, đất sản xuất cho đồng bào dân tộc, khắc phục tình trạng du cư du canh tự phát, chặt phá rừng. Nhóm vấn đề thứ ba thuộc lĩnh vực khoa học và công nghệ liên quan đến việc ứng dụng khoa học công nghệ quốc gia, việc bố trí quản lý sử dụng ngân sách nhà nước chi cho nghiên cứu khoa học. Nhóm vấn đề thứ tư thuộc lĩnh vực giao thông vận tải, bao gồm việc cần có giải pháp hoàn thiện hệ thống.
Giao thông, trách nhiệm quản lý nhà nước trong hoạt động kiểm định, quản lý hoạt động vận tải, chất lượng phương tiện và công tác đào tạo sát hạch, cấp, thu hồi và quản lý giấy phép.
Bên cạnh việc các bộ trưởng sẽ trả lời chất vấn thì các phó thủ tướng chính phủ cũng như một số bộ.
Cũng sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình về vấn đề liên quan.
Vâng, vậy việc Quốc hội lựa chọn 4 nhóm lĩnh vực chất vấn tại kỳ họp thứ 5 đã mang lại ý nghĩa như thế nào?
Cũng như những vấn đề gì đang được đặt ra về kết quả từ hoạt động chất vấn, trả lời chất vấn đạt hiệu quả.
Đi vào thực tiễn sớm nhất để có những giải pháp được các tư lệnh ngành đưa ra.
Xung quanh nội dung này, trong vấn đề chính sách.
Ngày hôm nay, luật sư Nguyễn Văn Chiến, đại biểu Quốc hội khóa 14 sẽ có những chia sẻ cụ thể. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, một trong những nội dung luôn nhận được sự quan tâm của cử tri đó là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn. Vâng, vậy thì bốn nhóm vấn đề sẽ được lựa chọn tại kỳ họp chất vấn lần này thì cá nhân ông quan tâm đến nội dung nào và theo
Theo ông, nội dung nào sẽ làm nóng nghị trường lần này ạ? Thế thì bốn vấn đề được đề cập để mà đưa ra chất vấn và trả lời chất vấn lần này.
Thì chắc chắn là những cái vấn đề mà liên quan đến ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống xã hội của người dân.
Cũng như là phát triển kinh tế xã hội thì sẽ là vấn đề mà cử tri đặc biệt quan tâm để chất vấn.
Ví dụ như là những cái vấn đề mà chắc chắn sẽ làm nóng thị trường liên quan đến về vấn đề.
Thương binh Xã hội thì thực trạng của Việt Nam chúng ta nhiều năm qua đã đề cập đến vấn đề là giải pháp nào.
Để nâng cao cái chất lượng của người lao động, nguồn lực để mà phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là để bắt nhịp với vấn đề khoa học công nghệ để mà chúng ta theo kịp các cái nước ở trong khu vực và phát triển.
Thế thì đây là vấn đề đặt ra lên vai của các tư lệnh ngành để mà làm sao trong.
Vấn đề giáo dục đào tạo thì chúng ta phải có chiến lược và phải có giải pháp để mà nâng cao cái chất lượng giáo dục nghề.
Đối với người học nghề để chúng ta có được cái nguồn lực phát triển tốt để đáp ứng yêu cầu.
Vâng thưa ông, vậy thì theo ông, công tác giám sát và thực hiện các lời hứa, các giải pháp được các tư lệnh ngành và trưởng ngành.
Đưa ra tại hoạt động chất vấn thì đang đặt ra những yêu cầu như thế nào để chúng ta cụ thể hóa những giải pháp đó đi vào trong thực tế đời sống ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là 2 ngày rưỡi để mà thực hiện cái việc chất vấn và trả lời chất vấn thì nó sẽ đáp ứng được cái việc mà.
Cái nhóm vấn đề là trọng tâm của vấn đề chất vấn sẽ được các đại biểu đặt ra và các tư lệnh ngành sẽ trả lời một cách trực tiếp.
Và có trách nhiệm để mà giúp cho Quốc hội.
Ban hành nghị quyết để thực hiện cái việc giám sát tối cao đối với cả những cái tư lệnh ngành khi mà anh đã có những các cái trả lời chất vấn, có những lời hứa trước cử tri để thực hiện những các cái vấn đề thuộc cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của anh. Vâng, thưa ông, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn thì nhiều ý kiến đánh giá rằng là chúng ta phải cụ thể hóa vào trong thực tế.
Vậy thì với việc mà chúng ta ban hành nghị quyết qua mỗi kỳ mà chúng ta tổ chức chất vấn thì theo ông, để cụ thể hóa việc này thì đặt ra những yêu cầu mới như thế nào ạ?
Vấn đề mà giám sát đó thì không phải chỉ ở cái việc chất vấn và trả lời chất vấn ở trên nghị trường xong thì thôi.
Mà như tôi đã đề cập đấy, Quốc hội cũng đã có quy định, luật cũng đã có quy định là chất vấn còn có cái cơ chế giám sát cái việc trả lời.
Xem anh đã thực hiện đầy đủ cái trách nhiệm của anh trước cử tri về vấn đề trả lời những vấn đề mà cử tri quan tâm hay không.
Thực hiện cái việc là tranh luận lại để mà yêu cầu tư lệnh ngành phải trả lời đúng trúng thẳng vào vấn đề và phải có cái giải pháp căn cơ như thế nào để mà thực hiện cái lời hứa.
Đồng thời là sau đó thì Quốc hội còn có cái biện pháp đó là ban hành nghị quyết về những vấn đề chất vấn và trả lời chất vấn của các bộ trưởng, các tư lệnh ngành.
Để từ đó thực hiện cái.
Quyền giám sát của Quốc hội và cái nghị quyết đó sẽ được công khai để mà cử tri nhân dân cả nước người ta nắm bắt được để có những các cái quyền thực hiện cái quyền giám sát của mình đối với cái quá trình các tư lệnh ngành đó thực hiện cái lời hứa trước dân như thế nào.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.